Tòa nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Cậu Thủy và đồng bọn làm giả hài cốt liệt sĩ sẽ diễn ra vào ngày hôm nay 16 tháng 10.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị, Nguyễn Văn Thúy, còn gọi là Cậu Thủy, 56 tuổi, Mẫn Thị Duyên, vợ của Thúy, 53 tuổi, Mẫn Đức Phương, em ruột Duyên, cùng trú tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hoành, em ruột Thúy, trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, Nguyễn Trường Sơn, trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội và Nguyễn Anh Triều, con rể Duyên, trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội, bị đề nghị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và xâm phạm mồ mả hài cốt.
Nguyễn Văn Hoành bị truy tố thêm về tội trộm cắp tài sản.
Riêng bị can Vũ Đức Trung, 69 tuổi, trú tại huyện thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum, là nhân viên quản trang tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đắc Tô, bị truy tố về tội xâm phạm mồ mả hài cốt. Trước đó.
nguyễn văn hoành em ruột thúy chú tại huyện đông anh hà nội bị đề nghị truy tố về tội xâm phạm mồ mả hài cốt